Tập đoàn Viễn thông Quân đội cam kết hỗ trợ Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh trong triển khai hạ tầng viễn thông, công nghệ thông tin đồng bộ hiện đại trên địa bàn, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Theo biên bản ghi nhớ, Viettel cam kết hỗ trợ Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh triển khai hạ tầng viễn thông, công nghệ thông tin đồng bộ, hiện đại đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Ưu tiên triển khai các công nghệ mới nhất, mở rộng vùng phủ và nâng cao chất lượng dịch vụ, giải pháp nền tảng, hệ thống thông tin dùng chung và các cơ sở dữ liệu của tỉnh.
Thực hiện chuyển đổi số trên cả ba lĩnh vực chính phủ số, kinh tế số, xã hội số. Nhân dịp này, Viettel trao tặng 5 hệ thống hội chẩn từ xa cho Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh.